Một đường dây làm, tàng trữ, lưu hành tiền giả với số lượng tiền giả gần 2 tỷ đồng vừa bị Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với Cục An ninh Điều tra Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá, thu giữ nhiều tang vật liên quan.
Theo thông tin ban đầu, cuối năm 2018, Ngô Nguyễn Trung Hiếu, 20 tuổi, ngụ huyện Đắk Glong, tỉnh Đắk Nông, dùng hai tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng để mua hàng online và bị một người dân tố giác. Mày tên gì à? Ngô Nguyễn
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã thụ lý điều tra hai đối tượng liên quan.
Từ lời khai của hai đối tượng, Công an tỉnh Đắk Nông đã bắt Nguyễn Đức Huy ở phường 5 quận 10 thành phố Hồ Chí Minh là đối tượng chuyên làm tiền giả, có hai tiền án về tội cướp tài sản, nghiện ma túy, nhiễm HIV và là đầu mối cung cấp tiền giả cho các đối tượng nêu trên. Cái phương thức giao dịch của các đối tượng ở trong cái vụ án này rất tinh vi. Đấy, chúng lên cái mở các tài khoản ở ngân hàng.
Khi mà đặt hàng, đối tượng làm tiền giả thì nhận được tiền đặt cọc thì mới tiến hành tổ chức theo cái số lượng của đơn đặt hàng mà chúng giao tiền giả, giao nhận tiền giả với nhau như là giao ma túy.
Những người này mỗi lần mua tiền của con là chuyển vô cái tài khoản Momo của con là số 0906 455591, chuyển tiền trước rồi con nhận tiền xong rồi con để ở ngay đầu hẻm nhà con mới nhắn tin.